Thưa quý vị, trong các ngày 21 và 22 tháng 3 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 27.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này thì Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Và ông Ngô Đức Thọ, tỉnh ủy viên, bí thư Ban cán sự Đảng, Chánh án Tòa án nhân dân tỉnh.
Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc và công tác cán bộ.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để Tòa án Nhân dân tỉnh và một số tòa án cấp huyện vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định của ngành tòa án.
Những vi phạm khuyết điểm nêu trên gây hậu quả nghiêm trọng, dư luận xấu trong xã hội, ảnh hưởng đến công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đến uy tín của các tổ chức đảng và ngành tòa án tỉnh Đắk Nông.
Trách nhiệm đối với những vi phạm khuyết điểm nêu trên thuộc về Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông nhiệm kỳ 2015-2020 và ông Ngô Đức Thọ, tỉnh ủy viên, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông nhiệm kỳ 2015-2020 và ông Ngô Đức Thọ, đồng thời yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc, khắc phục kịp thời các vi phạm khuyết điểm đã được chỉ ra, chỉ đạo kiểm điểm, xem xét trách nhiệm và xử lý kỷ luật các tổ chức cá nhân có liên quan, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm.
Ngay sau lễ khai giảng, Bộ trưởng Tô Lâm đã trực tiếp truyền đạt chuyên đề xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Bắc Giang.
Dự buổi làm việc có đồng chí Dương Văn Thái, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang, các đồng chí lãnh đạo đại diện một số đơn vị thuộc Bộ Công an, lãnh đạo đơn vị Công an tỉnh Bắc Giang.
Từ đầu năm 2023 đến nay, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Bắc Giang tiếp tục được kiểm soát, không để xảy ra vụ việc phức tạp, không để bị động bất ngờ.
Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang đã làm tốt công tác tham mưu với Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, lãnh đạo chỉ đạo về công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Bên cạnh đó, lực lượng công an tỉnh đã chủ động nắm chắc tình hình, bám sát cơ sở, giữ vững an ninh quốc gia, làm tốt công tác bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, an ninh văn hóa tư tưởng, an ninh mạng, an ninh kinh tế, an ninh công nhân, an ninh xã hội.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và biểu dương những kết quả, thành tích của Công an tỉnh Bắc Giang đã đạt được.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các nghị quyết, quy định, kết luận của Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương về tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân.
Đẩy nhanh tiến độ, thực hiện có hiệu quả các đề án, dự án thành phần của đề án đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an tỉnh Bắc Giang thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đẩy mạnh xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đảm bảo an ninh tôn giáo, dân tộc, an ninh kinh tế. Trong dịp này, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và đoàn công tác đã đến thăm, kiểm tra công tác tại Công an xã Tăng Tiến, huyện Việt Yên.
Vào sáng nay tại xã Tam Hợp, huyện Tương Dương, Bộ Công an tiếp tục phối hợp với Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Nghệ An tổ chức lễ trao tặng nhà mẫu và kinh phí hỗ trợ xây nhà cho người nghèo khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh.
Dự và chỉ đạo có đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và đại diện các nhà tài trợ.
đề án xây dựng
Xây dựng xã biên giới sạch về ma túy của Công an tỉnh Nghệ An với mục tiêu làm giảm người nghiện, làm sạch địa bàn, gắn với xóa đói giảm nghèo và thực hiện an ninh xã hội đã và đang triển khai thực hiện có hiệu quả, được đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an biểu dương, đánh giá cao và chỉ đạo nhân rộng trên địa bàn cả nước.
Với kết quả đạt được toàn diện của đề án, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã quyết định hỗ trợ xây dựng 1.420 nhà ở cho các hộ nghèo tại 27 xã biên giới.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh đã tổ chức vận động, hỗ trợ xây dựng 1.000 ngôi nhà tình nghĩa cho hộ nghèo, hộ có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở tại ba huyện biên giới Kỳ Sơn, Tương Dương và Quế Phong.
Tổng số nhà ở được hỗ trợ xây dựng tại 6 huyện biên giới là 2.420 ngôi nhà.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao các đơn vị trực thuộc Bộ Công an, Công an tỉnh Nghệ An.
Trong thời gian ngắn, số lượng công việc nhiều nhưng với tinh thần trách nhiệm, lao động hăng say, cố gắng hết mình vì đồng bào thân yêu, vì nhân dân phục vụ.
Đã hoàn thành 3 căn nhà mẫu cùng gần 200 căn nhà đã cơ bản hoàn thành phần khung nền.
Đồng thời chúc mừng 3 hộ gia đình đã được trao tặng nhà.
Mong rằng với ngôi nhà mới, các gia đình có chỗ ở ổn định, kiên cố, yên tâm lao động, sản xuất, vươn lên trong cuộc sống, đóng góp công sức vào công cuộc bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở và xây dựng phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Ngay sau lễ bàn giao nhà mẫu, Thứ trưởng Lương Tam Quang cùng đoàn công tác đã trực tiếp đến khảo sát thực tế, thăm hỏi, động viên và chúc mừng các gia đình được hỗ trợ nhà ở tại xã Tam Hợp, huyện Tương Dương.
Trong không khí thi đua sôi nổi của toàn lực lượng công an nhân dân, lập thành tích chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy công an nhân dân.
Và 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
ngày mười một tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba
Vào sáng nay, Đảng bộ Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an tổ chức hội thi Bí thư chi bộ giỏi.
Hội thi Bí thư chi bộ giỏi là đợt sinh hoạt chính trị quan trọng, có ý nghĩa thiết thực đối với Đảng bộ Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an và các chi bộ trực thuộc.
Thông qua việc tổ chức hội thi nhằm bồi dưỡng, nâng cao kiến thức, kỹ năng, nghiệp vụ về công tác Đảng và khả năng điều hành, xử lý tình huống trong thực tế cho đội ngũ bí thư chi bộ, chi ủy viên.
Tạo điều kiện để các đồng chí bí thư chi bộ, chi ủy viên học tập kinh nghiệm lẫn nhau, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả sinh hoạt cấp ủy chi bộ, nâng cao năng lực lãnh đạo, thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Theo đó, mỗi tri bộ tham gia dự thi sẽ thực hiện hai nội dung, thi viết và thi sân khấu hóa.
Ở nội dung thi sân khấu hóa, các đội sẽ trải qua 3 phần thi: tự giới thiệu, thi vấn đáp và thi thuyết trình.
Hội thi là dịp để Đảng ủy Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử đánh giá tình hình các chi bộ và đội ngũ chi ủy hiện nay.
Phát hiện những nhân tố mới đủ năng lực, trình độ để đào tạo, bồi dưỡng, bổ sung quy hoạch nhằm đào tạo nguồn cán bộ của đơn vị.
Cũng như góp phần củng cố, tăng cường năng lực, sức chiến đấu của tổ chức Đảng ngay từ cơ sở.
Hội nghị báo chí đồng hành cùng doanh nghiệp với công tác phát triển Đảng, cơ sở Đảng trong doanh nghiệp Việt Nam đã được tổ chức vào tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay.
Với vai trò ngày càng quan trọng, việc tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với mọi thành phần, đặc biệt trong khối doanh nghiệp, bao gồm cả khu vực kinh tế tư nhân, trở thành yêu cầu cấp thiết.
Không chỉ bằng đường lối, chủ trương và thể chế thành luật pháp, chính sách mà bao hàm cả xây dựng tổ chức đảng và phát triển đảng viên trong doanh nghiệp, tập đoàn.
Tuy nhiên, việc xây dựng tổ chức Đảng, phát triển đảng viên trong doanh nghiệp là vấn đề mới và khó, vừa làm vừa rút kinh nghiệm nên còn nhiều hạn chế, bất cập, thậm chí tồn tại không ít mâu thuẫn, xung đột, rào cản chưa được giải quyết thấu đáo, với nhiều ý kiến tranh luận khác nhau cả về lý luận và thực tiễn.
Tại hội nghị, đại diện Ban Kinh tế Trung ương, Ban Tổ chức Trung ương, các bộ, ban ngành, các cơ quan thông tấn báo chí và cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam đã cùng thảo luận, kiến nghị các giải pháp của doanh nghiệp Việt Nam.
Tham gia hiệu quả hơn vào phát triển Đảng, cơ sở Đảng trong doanh nghiệp. Đồng thời, nhiều tham luận của các cơ quan thông tấn báo chí về công tác tuyên truyền để tiếp tục đồng hành, lan tỏa các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước cũng như các mô hình hay, thiết thực, hiệu quả của công tác phát triển Đảng trong doanh nghiệp Việt.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác. Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định trả tự do cho 4 tiếp viên hàng không trong vụ việc vận chuyển ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Căn cứ kết quả điều tra vào ngày 21 tháng 3 năm 2023, các cơ quan chức năng đã bước đầu xác định khi 4 tiếp viên hàng không gồm Trần Thị Thu Ngân, Võ Tú Quỳnh, Nguyễn Thanh Thủy và Đặng Phương Vân đang lưu trú tại Pháp thì có một đối tượng người Việt Nam nhờ chuyển hàng tiêu dùng là 327 tuýp kem đánh răng và 17 chai nước súc miệng về Việt Nam qua sân bay Tân Sơn Nhất để gửi cho người nhà. Các
Tiếp viên này không biết bên trong 327 tuyếp kem đánh răng nhận vận chuyển có 157 tuyếp bị đối tượng trà trộn cất giấu 11.284,57 gram ma túy các loại ketamin và MDMA. Do vậy chưa đủ căn cứ để xử lý hình sự.
Trong ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định trả tự do cho 4 tiếp viên hàng không nêu trên.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy để điều tra làm rõ bản chất vụ việc.
Xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan theo quy định.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Khiêm, giám đốc công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới Lạng Sơn về tội nhận hối lộ.
Trước đó, cơ quan công an đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 12G01 số 52 Lê Đại Hành, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Và trung tâm đăng kiểm 12G02 xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc.
Qua kiểm tra thì đã phát hiện nhiều hồ sơ cải tạo xe cơ giới có dấu hiệu lập khống để làm thủ tục cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Căn cứ vào tài liệu thu thập được, xác định Nguyễn Văn Khiêm đã câu kết với các đối tượng khác thu lợi bất chính số tiền 11 triệu đồng một xe.
Các phòng giao dịch của cơ sở kinh doanh thuộc công ty cổ phần kinh doanh F88.
Công ty F88 trên địa bàn toàn tỉnh Hậu Giang vừa bị công an tỉnh này kiểm tra hành chính.
Tại 6 cơ sở của F88 nằm trên địa bàn các quận, huyện và thành phố của tỉnh Hậu Giang, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra việc chấp hành các điều kiện về an ninh trật tự theo quy định của chính phủ đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện và hoạt động thực tế của cơ sở, việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ.

Các tổ công tác đã lập biên bản kiểm tra, tạm giữ các giấy tờ, tài liệu, dữ liệu lưu trữ có liên quan để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành lập hồ sơ lấy lời khai đối với Nguyễn Viết Minh, 28 tuổi, quê tại tỉnh Thừa Thiên Huế để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo cơ quan điều tra, Minh là nghi phạm cướp đôi bông tai của một cô gái tại một kho hàng trong hẻm Hương Lộ.
Hai, phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân vào sáng ngày 20 tháng 3.
Tại đây Minh bất ngờ tiếp cận dùng dao kề vào cổ nạn nhân rồi ép vào nhà vệ sinh dọa giết để lấy đôi bông tai bằng vàng.
Do hoảng sợ, nạn nhân đã tháo đôi bông tai trị giá hơn 2 triệu đồng đưa cho đối tượng để bảo vệ tính mạng rồi rời đi.
Sau khi tiếp nhận đơn trình báo, Công an quận Bình Tân phối hợp với phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh, Công an quận 12.
Trích xuất hình ảnh từ các camera an ninh xung quanh khu vực để phục vụ điều tra.
Ngay sau đó, trinh sát đã bắt giữ đối tượng Minh tại một nhà trọ ở quận 12 vào tối ngày 21 tháng 3.
Ngay sau khi nhận được đề nghị tham gia cứu hộ trên biển Cần Giờ do một tàu cá va phải cọc và bị đắm.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh đã có mặt tại hiện trường tích cực tìm kiếm.
Và đưa được thi thể một thuyền viên mắc kẹt trong tàu lên bờ.
Thông tin ban đầu, một tàu cá trên đường về đất liền đang trong quá trình di chuyển đụng phải cọc đóng đáy do người dân cắm ở dưới biển.
Không có tín hiệu cảnh báo, hậu quả nước tràn vào thuyền lật úp. Lúc này thì trên thuyền có 7 người thì có 6 người được tàu đánh cá cứu sống.
Còn một thuyền viên mắc kẹt trong tàu. Tại đây, 10 cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tích cực tìm kiếm vị trí tàu lật có dòng nước chảy xiết xoáy quẩn ở độ sâu hơn 20 mét.
Nhiều khó khăn, tuy nhiên đến chiều ngày 22 tháng 3, lực lượng tìm kiếm đã tìm thấy thi thể thuyền viên mắc kẹt trong tàu và đưa lên bờ.
Từ 0 giờ ngày 22 tháng 3 thì xe ô tô mới sẽ chính thức được miễn kiểm định lần đầu.
Chu kỳ kiểm định với một số loại xe cơ giới kéo dài hơn.
Cụ thể, thông tư sửa đổi bổ sung của Bộ Giao thông Vận tải quy định miễn kiểm định lần đầu đối với xe cơ giới chưa qua sử dụng.
Và có năm sản xuất.
Đến năm nộp hồ sơ đề nghị cấp giấy chứng nhận kiểm định dưới 2 năm, năm sản xuất cộng 1 năm.
Và có đủ hồ sơ hợp lệ, được cấp tem và giấy chứng nhận tại các trung tâm đăng kiểm mà không phải mang xe đến trình diện.
Đồng thời điều chỉnh chu kỳ kiểm định đối với một số loại xe cơ giới như ô tô chở người các loại đến 9 chỗ không kinh doanh vận tải.
Thì chu kỳ đầu tiên miễn kiểm định và tăng từ 30 tháng lên 36 tháng.
Thời gian sản xuất đến 7 năm thì chu kỳ tăng từ 18 tháng lên 24 tháng.
Thời gian sản xuất trên 7 năm đến 20 năm.
Trước đây là 12 năm thì chu kỳ giữ nguyên 12 tháng.
Thời gian sản xuất trên 20 năm thì chu kỳ kiểm định giữ nguyên 6 tháng.
Với ô tô chở người các loại trên 9 chỗ, chu kỳ lần đầu tiên miễn kiểm định và tăng từ 18.

Thời gian sản xuất đến 5 năm thì chu kỳ tăng.

Thời gian sản xuất trên 5 năm thì chu kỳ giữ nguyên 6 tháng.
Vừa có bài viết đánh giá Hà Nội là một trong những điểm đến an toàn nhất thế giới đối với các du khách nữ khi đi du lịch một mình.
Đây không chỉ là niềm vinh dự, sự tự hào cho người dân thủ đô mà còn là màu cờ sắc áo của người dân Việt Nam.
Khi mà những năm gần đây thì phụ nữ châu Á khi đi du lịch một mình đã và đang gặp nhiều rủi ro.
Từ các loại tội phạm như cướp giật, trộm cắp, bạo lực, bạo hành.
Câu chuyện về một nữ du khách quốc tịch Thái Lan được những chiến sĩ công an phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ.
Nhanh chóng tìm lại tài sản có giá trị lớn do mình để thất lạc.
Càng khẳng định sự an toàn mến khách của Việt Nam với du khách quốc tế.
Cũng như tô thắm thêm hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an Việt Nam luôn hết mình vì sự bình yên cho mỗi người.